Thưa quý vị, năm 2018, khoa học thế giới đã có nhiều câu chuyện và các sự kiện đáng nhớ.
Vì vậy, trong chương trình Khoa học, Công nghệ và Cuộc sống cuối cùng của năm nay, xin mời quý vị cùng nhìn lại bức tranh khoa học thế giới trong năm 2018 vừa qua.
Nhà vật lý lý thuyết và vũ trụ học Stephen William Hawking sinh ngày 8 tháng 1 năm 1942 ở Oxford, Anh.
Ông mắc chứng bệnh xơ cứng teo cơ một bên từ năm 23 tuổi.
Căn bệnh phá hủy hệ thống neuron thần kinh khiến cơ thể ông bị liệt.
Bác sĩ dự đoán chỉ có thể sống thêm 2 năm, song Hawking sống hơn 50 năm.
Ông trở thành giáo sư vật lý năm 35 tuổi, đặt nền móng cho ngành vũ trụ học với giả thuyết hố đen phát ra bức xạ Hawking năm 1900.
Cuốn sách Lược sử thời gian năm 1988 do ông là tác giả đã có hơn 10 triệu bản bán ra.
Dù ra đi ở tuổi 76, nhưng tất cả người thân, bạn bè, cộng sự cùng nhiều người trên toàn thế giới vẫn nhớ mãi về Stephen Hawking.
Ông hoàng vật lý đặc biệt trong lịch sử thế giới.
Sau 7 tháng di chuyển trong không gian, ngày 27 tháng 11 theo giờ Việt Nam.
Tàu thăm dò InSight trị giá 850 triệu đô la Mỹ của cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA đã tiếp đất an toàn trên sao Hỏa.
Đánh dấu lần hạ cánh thành công đầu tiên xuống hành tinh đỏ.
Chuyến hạ cánh được mô tả là 7 phút kinh hoàng.
Vì InSight phải giảm tốc độ từ 19.800 km trên giờ.
Xuống còn 5 km trên giờ chỉ trong vài phút.
Việc InSight tiếp đất thành công mở ra kỷ nguyên mới với các công cuộc khám phá tiếp theo.
Để các nhà khoa học có thể biết được những gì có bên dưới bề mặt sao Hỏa.
Thứ trước đây luôn là bí ẩn.
Sao Hỏa được coi là mồ chôn những tàu thăm dò hạ cánh thất bại.
Các cơ quan vũ trụ đã thử hạ cánh xuống sao Hỏa 44 lần.
Nhưng chỉ có 18 phi vụ thành công.
Ba phi vụ thất bại và 3 phi vụ tới được quỹ đạo nhưng không thể tiếp đất.
Năm 2018 ghi nhận nhiều mẫu xe bay được giới thiệu và thử nghiệm.
Đầu tiên là chiếc xe bay siêu nhẹ.
Điều khiển bằng cần lái Flyer được công ty Kitty Hawk ở Mỹ.
Ra mắt tháng 6 năm 2018 với 10 cánh quạt và pin để có thể bay trong vòng 20 phút.
Mẫu xe này có thể bay cao 3 mét với vận tốc tối đa 32 km một giờ.
Cục Hàng không Liên bang Mỹ FAA coi Flyer.
Là một máy bay siêu nhẹ.
Và bạn không cần giấy phép để vận hành nó.
Công ty Terrafugia cũng đang sản xuất mẫu xe bay Transition tại Mỹ.
Đây là mẫu xe hai chỗ vận hành bằng điện và xăng.
Có thể chuyển giữa chế độ lái và bay trong chưa đầy một phút.
Transition có thể bay 640 km.
Tốc độ tối đa 160 km một giờ.
Transition được cơ quan quản trị hàng không Liên bang Mỹ.
Cấp chứng chỉ máy bay thể thao hạng nhẹ năm 2016.
Xe cũng đáp ứng các tiêu chuẩn của cơ quan quản lý an toàn giao thông.
Và đường cao tốc Mỹ.
Nhưng khách hàng vẫn cần bằng phi công để điều khiển Transition.
TFX, mẫu xe 4 chỗ xuất xưởng sau Transition.
Sẽ được điều khiển bằng máy tính để hành khách chọn điểm đến trước khi cất cánh.
TFX không cần đường băng sân bay để cất, hạ cánh.
Và có thể chạy trên mọi loại đường bộ và đường cao tốc.
Không thể không kể đến Scorpion.
Mẫu xe bay cá nhân đầu tiên trên thế giới của công ty Hoversurf.
được mở bán vào cuối tháng 10 vừa qua.
Mẫu xe cất hạ cánh thẳng đứng.
Kết hợp giữa thiết kế máy bay không người lái và xe máy bốn bánh.
đang được cảnh sát Dubai luyện tập.
Scorpion có thể bay ở độ cao 5 m, vận tốc tối đa là 96 km một giờ.
Các phương tiện bay đang hứa hẹn viễn cảnh chấm dứt tình trạng ùn tắc giao thông trong tương lai.
Vào lúc 3 giờ 31 phút ngày 12 tháng 8 theo giờ địa phương.
NASA đã phóng thành công tàu thăm dò Parker trị giá 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Tại trạm không quân Cape Canaveral, Florida, Mỹ.
Theo kế hoạch, tàu Parker Solar sẽ bay 24 vòng quanh mặt trời.
và mượn lực hấp dẫn của sao Kim để thu hẹp dần quỹ đạo.
Tàu sẽ đến gần mặt trời nhất vào năm 2000.
Ở khoảng cách 6,2 triệu km.
Và trở thành tàu vũ trụ đầu tiên bay qua vành nhật hoa của mặt trời.
Việc tàu Parker được phóng thành công mang lại hy vọng cho các nhà khoa học.
Có thể khám phá vành nhật hoa.
Gió mặt trời.
Nguyên lý hoạt động của các ngôi sao.
Dự báo sự kiện thời tiết vũ trụ có thể ảnh hưởng tới vệ tinh.
Phi hành gia và sự sống trên trái đất.
Ngày 26 tháng 11.
Tại Hồng Kông.
Nhà nghiên cứu Hạ Kiến Thuê.
Người Thâm Quyến.
Tuyên bố tạo ra hai bé gái song sinh chỉnh sửa gen đầu tiên trên thế giới.
Bằng kỹ thuật chỉnh sửa gen CRISPR-Cas9.
Trên phôi thai của 7 cặp đôi.
Cặp song sinh này khỏe mạnh.
Như bất kỳ đứa trẻ nào khác.
Và việc chỉnh sửa gen rất an toàn.
Bởi chúng tôi chỉ can thiệp vào gen CCR5.
Mục tiêu của thí nghiệm.
Không nhằm chữa trị hay ngăn ngừa những loại bệnh di truyền.
Mà để thử chèn thêm các đặc tính sinh học.
Mà ít người có được.
Chẳng hạn như khả năng kháng nhiễm HIV.
Ông Hạ chọn chỉnh sửa gen ngăn nhiễm HIV.
Vì căn bệnh truyền nhiễm này là vấn đề nghiêm trọng tại Trung Quốc.
Ông tìm cách vô hiệu hóa CCR5.
Gen liên quan đến hiện tượng tạo cửa protein cho virus HIV.
Xâm nhập vào tế bào.
Nhà nghiên cứu cho rằng.
Việc chỉnh sửa gen không giúp ngăn ngừa rủi ro lây nhiễm virus.
Các bệnh nhân nam có thể dùng thuốc điều trị HIV.
Ức chế tối đa khả năng lây nhiễm.
Và các biện pháp ngăn truyền HIV từ cha sang con.
Thí nghiệm sẽ giúp con của các cặp đôi này.
Không nhiễm HIV khi trưởng thành.
Công trình của Phó Giáo sư Hạ Kiến Khuê.
Làm bùng nổ cuộc tranh cãi toàn cầu.
về áp dụng công nghệ gen trên người.
Đặc biệt là chỉnh sửa gen.
Với lo ngại về tôn giáo, đạo đức, pháp luật.
Mặt khác, giới nghiên cứu cho rằng.
Chỉnh sửa gen trên người khi không kiểm chứng được tương tác của các gen thêm vào.
hoặc bị loại bỏ là đầy mạo hiểm.
Còn quá sớm để tạo ra em bé bằng phương pháp trên.
Việc thử nghiệm chỉnh sửa gen phôi thai là không nên.
Bởi điều này.
Có thể làm thay đổi lâu dài AND.
Ảnh hưởng tới nhiều thế hệ sau hoặc gây nguy hiểm.
Nếu các gen khác bị tác động.
Việc chỉnh sửa gen hiện mới chỉ được thực hiện ở người lớn.
Để điều trị các bệnh nguy hiểm.
Và sự thay đổi chỉ diễn ra trong cơ thể người đó.
Phương pháp chỉnh sửa gen trên phôi thai bị cấm thực hiện tại Mỹ và nhiều nước khác.
Nhà nghiên cứu Hứa Kiến Khuê cho rằng.
Đây chỉ là vấn đề thời gian.
Vẫn chưa ai khẳng định được.
Đây là bước tiến hóa dài.
Hay thảm họa nhân loại.
Nhóm nghiên cứu ở Viện Hàn lâm Khoa học tại Thượng Hải, Trung Quốc.
Lần đầu nhân bản thành công loài khỉ bằng kỹ thuật chuyển nhân tế bào.
Để tạo ra hai con khỉ đuôi dài khỏe mạnh tên là Trung Trung và Hoa Hoa.
Họ lấy nhân ở tế bào trứng của một cá thể.
Và thay bằng nhân từ tế bào sinh dưỡng của cá thể khác.
Trứng sau khi tái tạo được cấy vào vật mang thai hộ.
Và phát triển thành bản sao của vật hiến nhân tế bào.
Việc tạo ra những con khỉ nhân bản có gen giống hệt nhau.
Sẽ giúp tạo ra nguồn mẫu vật để nghiên cứu các bệnh về não do di truyền.
Rối loạn miễn dịch hoặc trao đổi chất.
Cho phép đánh giá độ hiệu quả của thuốc chữa bệnh trước khi đưa vào sử dụng lâm sàng.
Từ ngày 20 tháng 5 năm 2019.
Định nghĩa kg được thay đổi bằng số Planck.
Nhằm đảm bảo đại lượng này luôn đáng tin cậy.
Giúp các phép đo khối lượng trở nên chính xác.
Trước đây, đơn vị kg vốn được xác định theo nguyên mẫu kg quốc tế.
Khối kim loại hình trụ.
Trong hầm an toàn ở Paris.
Cách đây 130 năm.
IPK là 1 kg chuẩn.
Nhưng từ lâu.
Các nhà khoa học đã biết khối lượng của nó thay đổi theo thời gian.
Do sự hao mòn và ô nhiễm không khí bám vào bề mặt.
Mặc dù sự thay đổi là rất nhỏ.
nhưng có thể ảnh hưởng tới các ngành cần độ chính xác cao.
Ngày 16 tháng 11 năm 2018.
Đại diện của hơn 60 quốc gia đã họp tại Pháp.
Và thống nhất xác định lại đơn vị kg.
Bằng hằng số Planck.
Gắn liền với ngành lượng tử.
Hằng số này được đo bằng cách sử dụng cỗ máy.
Cân bằng cable.
Do nhà vật lý học quá cố Brian Kibble phát triển.
Máy bay vũ trụ siêu thanh VSS Unity của Virgin Galactic.
Được phóng lên rìa vũ trụ trong chuyến bay thử nghiệm quan trọng.
Giúp công ty tiến gần tới mục tiêu đưa khách du lịch vào không gian.
Gần một giờ đồng hồ sau khi cất cánh.
VSS Unity tách khỏi tàu mẹ Y-92.
Ở độ cao 13.106 m.
Kích hoạt động cơ tên lửa trong 60 giây.
Và bay thẳng lên cao với tốc độ gấp gần 3 lần vận tốc âm thanh.
Chiếc máy bay đưa hai cựu phi công lên độ cao tối đa 82,7 km.
Vượt mốc rìa vũ trụ là 80,5 km.
Do chính phủ Mỹ công nhận.
Ranh giới rìa vũ trụ do cộng đồng quốc tế quy ước.
Là đường Kármán ở độ cao 100 km.
Đây là lần thử nghiệm thứ tư của VSS Unity.
và là chuyến bay gần nhất với lộ trình bay thương mại.
Thành công của thử nghiệm lần này có nghĩa là công ty chỉ cần chờ vài tháng nữa.
Để chở lượt khách đầu tiên.
Mục tiêu mà Virgin Galactic hướng đến khi thành lập vào năm 2004.
Thay vì sử dụng tên lửa phóng thẳng đứng.
Virgin Galactic sử dụng máy bay VSS Unity.
Giống loạt máy bay siêu thanh X-Plane của quân đội Mỹ.
Ngoài hai phi công, máy bay còn chở một hình nộm và bốn kiện hàng từ chương trình.
Để mô phỏng phân phối trọng lượng khi chở khách.
Mặc dù chưa tiết lộ thời gian bắt đầu các chuyến bay thương mại.
Nhưng Branson bày tỏ hy vọng.
Có thể tiến hành hoạt động chở khách trong vòng 5 đến 6 tháng nữa.
Đó là cây cầu vượt biển dài 55 km.
Nối Hồng Kông, Macau, Chu Hải.
Xây dựng từ năm 2000.
và khánh thành ngày hai mươi ba tháng mười năm hai nghìn mười chín
Được mệnh danh là.
Kỳ quan kiến trúc.
Với vốn đầu tư 18 tỷ usd.
Đây là cầu vượt biển dài nhất thế giới.
Và dài thứ sáu trên trái đất.
Cầu được đánh giá cao về kỹ thuật xây dựng.
Bởi các kỹ sư phải khắc phục thách thức lớn nhất khi xây đường hầm dài 6,7 km chìm dưới biển.
Đường hầm chạy giữa hai đảo nhân tạo.
Nên đội thi công phải tạo cấu trúc khung.
Bằng cách sử dụng 120 trụ giống bằng thép.
Mỗi trụ cao 55 m.
và nặng 50 tấn.
Gần bằng máy bay chở khách lớn nhất thế giới Airbus 380.
Số thép sử dụng xây cầu nhiều hơn 60 lần tháp Eiffel.
Cây cầu chịu được động đất 8 độ Richter, siêu bão.
Và tàu thuyền va chạm.
Cây cầu giúp giảm thời gian di chuyển từ Hồng Kông đến thành phố Chu Hải từ 3 tiếng xuống 30 phút.
Từ đó giúp đẩy mạnh hợp tác giao thương, kho vận và du lịch giữa Quảng Đông, Hồng Kông và Macau.
Mở ra tiềm năng lớn về phát triển kinh tế và du lịch.
Nguyệt thực toàn phần dài nhất thế kỷ diễn ra vào rạng sáng ngày 28 tháng 7.
Kéo dài từ 0 giờ 14 phút đến 5 giờ 19 phút theo giờ Việt Nam.
Đây là một trong những sự kiện thiên văn gây chú ý nhất trong thế kỷ 21.
Trong thời gian trên.
Mặt trăng, trái đất và mặt trời sẽ ở vị trí thẳng hàng.
Hoặc xấp xỉ thẳng hàng nhau với trái đất ở giữa.
Mặt trăng sẽ bị che khuất hoàn toàn bởi trái đất.
Không được mặt trời chiếu sáng.
Do vậy không thể quan sát khi nhìn từ mặt đất.
Ngoài việc bị lu mờ, mặt trăng sáng ngày 28 tháng 7 sẽ chuyển sang màu đỏ.
Vì ánh sáng mặt trời khúc xạ trên bề mặt trái đất.
Hiện tượng này được gọi là trăng máu.
Không giống với nhật thực.
Nguyệt thực có thể quan sát một cách an toàn bằng mắt thường.
Vì ánh sáng từ nguyệt thực có cường độ yếu hơn.
Cùng thời điểm diễn ra nguyệt thực toàn phần dài nhất thế kỷ.
Với cực điểm vào đêm 28 tháng 7, rạng sáng ngày 29 tháng 7.
Cũng là một hiện tượng thú vị với khoảng 20 vệt sao băng mỗi giờ.
Thưa quý vị, mới đây Giải Sách vàng sáng tạo 2018 đã vinh danh một công trình có ý nghĩa thiết thực.
Với bà con vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nơi đang bị ảnh hưởng của biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Đó là công trình.
Giải pháp lọc nước biển thành nước ngọt.
Đáp ứng nhu cầu cuộc sống người dân vùng xâm nhập mặn.
Do kỹ sư Trần Vũ Thành.
Chủ tịch Câu lạc bộ Trí thức trẻ Hà Nội.
Cùng nhóm cộng sự nghiên cứu phát triển.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm.
Về những lợi ích thiết thực của công trình này.
Đây là thiết bị lọc nước mặn sang nước ngọt có công suất 300 lít trên giờ.
Do kỹ sư Trần Vũ Thành.
và cộng sự nghiên cứu chế tạo.
Ngoài việc dùng để phục vụ cho bà con vùng ngập mặn.
Chiếc máy đã được Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và Bộ Tư lệnh Hải quân triển khai lắp đặt.
Trên đảo Trường Sa Đông.
Cung cấp khoảng 600 lít nước mỗi ngày.
Để phục vụ cuộc sống của các chiến sĩ trên đảo.
Nước ngọt luôn là một vấn đề rất là lớn.
Của các đảo.
Trên quần đảo Trường Sa.
Khi có nước ngọt thì sẽ giải quyết được rất nhiều cái việc liên quan đến mục tiêu huấn luyện.
Sẵn sàng chiến đấu rồi hỗ trợ cho ngư dân.
Hai cái tính năng hết sức là ưu việt.
Của cái hệ thống lọc nước ngọt này, cái thứ nhất là.
Giữ được tương đối là đầy đủ các cái khoáng chất cơ bản của nước ngọt.
Và cái thứ hai là chúng ta có một cái hệ thống điều khiển từ xa.
Chạy bằng năng lượng mặt trời để vận hành cái hệ thống lọc nước.
Được biết trên thế giới.
Hiện có nhiều loại máy lọc nước mặn thành nước ngọt.
để phục vụ sinh hoạt.
Các loại máy lọc nước của nước ngoài nhập về Việt Nam.
Không những có giá thành cao.
Lại rất dễ bị hỏng màng lọc ro.
Ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng nguồn nước đầu ra.
Để khắc phục hạn chế này.
Kỹ sư Trần Vũ Thành cùng nhóm nghiên cứu.
Đã phát triển hệ thống màng lọc bổ sung.
Nhằm duy trì tuổi thọ của màng lọc ro.
Cụ thể, máy lọc nước được sử dụng công nghệ màng lọc với ba cấp lọc cơ bản gồm.
Lọc thô, lọc tinh và cuối cùng là lọc RO.
Thông qua ba màng lọc của hệ thống.
Muối sẽ được loại bỏ hoàn toàn.
Chất lượng nước sau lọc đạt tiêu chuẩn nước ăn uống của Bộ Y tế.
Cái máy lọc nước biển thành nước ngọt này.
Thì nó có cái tính cơ động rất là cao.
Nó có thể đặt được ở những cái địa điểm.
Mà ở những cái vùng dân cư mà không có kết nối.
Được với cả hệ thống mà đường ống nước, cấp nước.
Thế thì khi lắp cái hệ thống mà lọc nước biển thành nước ngọt này.
Thì sẽ tiết kiệm được những cái chi phí.
Cho cái việc hạ tầng cơ sở.
Và ngoài ra thì.
Chúng tôi là sử dụng những cái hệ thống bơm.
Thế hệ mới tiên tiến.
Thì cũng sẽ tiết kiệm được cái năng lượng mà khi mà vận hành cái hệ thống lọc.
Nhóm nghiên cứu cho biết đã tiến hành phát triển nhiều phiên bản của thiết bị với những công suất khác nhau.
Nhằm phục vụ cho từng môi trường cụ thể tại Việt Nam.
Cụ thể, dòng máy NT được lắp cho các đảo với điều kiện không có điện lưới.
Máy lọc sử dụng công nghệ lọc màng.
Vận hành bằng nguồn điện.
Năng lượng mặt trời giúp chủ động nguồn nước ngọt sinh hoạt cho bộ đội và nhân dân trên đảo.
Dòng máy NL 200 và NL 300 cho đồng bào sông Cửu Long phù hợp với các điểm trường học.
Trạm y tế xã có thể lắp đặt ở các trung tâm xã.
Như Ủy ban nhân dân.
Nhà văn hóa để người dân có thể đến lấy nước.
Và đặc biệt là máy lọc nước cho tàu cá đánh bắt xa bờ NS 151.
Công suất 150 lít trên giờ.
Giúp ngư dân chủ động nguồn nước trong thời gian dài đánh bắt cá trên biển.
Trong giai đoạn tới.
Chúng tôi sẽ bắt đầu là triển khai thương mại hóa cái dòng sản phẩm này.
Đối tượng là sẽ tập trung cho những cái đảo ven bờ.
Thuộc Việt Nam.
Cái thứ hai nữa là những cái vùng xâm nhập mặn diện rộng.
Ở trên 9 cái tỉnh.
Mà bị ảnh hưởng bởi.
Xâm nhập mặn của đồng bằng sông Cửu Long.
Cũng như là những cái hệ thống.
Bè nổi ở trên biển.
Những cái khu như là Vịnh Hạ Long.
Những cái vùng mà ven biển của chúng ta có nuôi trồng thủy sản.
Có làm những cái.
Dịch vụ du lịch ở trên biển.
Thì lắp cái hệ thống công nghệ này cũng rất là phù hợp.
Mới đây, thiết bị lọc nước biển thành nước ngọt của kỹ sư Trần Vũ Thành đã được vinh danh trong Sách vàng sáng tạo năm 2000.
Với ý nghĩa thiết thực với bà con vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nơi đang bị ảnh hưởng của biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Trước đó, thiết bị cũng đã đạt giải ba Hội thi sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam năm 2015.
Do Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam tổ chức.
Y học cổ truyền là cách điều trị bệnh một cách tự nhiên, đồng thời giúp người Mexico duy trì và kết nối với những di sản của cha ông.
Một trong số đó là phương pháp trị liệu ong.
Liệu pháp cho ong châm nọc hay còn gọi là apitherapy là phương pháp điều trị bệnh bằng các sản phẩm của ong mật, đặc biệt là nọc của chúng.
Phương pháp này rất phổ biến ở Mexico.
khoảng sáu mươi người mexico ủng hộ ý học cổ truyền của người dân bản địa
khoảng sáu mươi người mexico ủng hộ ý học cổ truyền của người dân bản địa
Đây cũng là nơi sản xuất mật ong cũng như có các phòng khám ong chích nổi tiếng.
Được đào tạo bài bản và chứng nhận bởi Hiệp hội Y học cổ truyền liệu pháp ong của Mexico.
Cô Leticia Solis làm việc ở một trung tâm trị liệu như vậy.
Ngày nay, mỗi tiểu bang của Mexico có ít nhất một trung tâm trị liệu liệu pháp ong như thế này.
Lợi thế của phương pháp này là trị liệu toàn diện, chữa trị được nhiều loại bệnh.
Tuy nhiên, với những ai bị dị ứng nặng với vết ong đốt đều nên tránh xa liệu pháp này.
Bởi nó có thể nguy hiểm.
Đến tính mạng. Còn lại, hầu hết người dân Mexico đều coi trọng phương pháp chữa bệnh này vì đó là di sản độc đáo mà tổ tiên của họ để lại. Các nhà khoa học Mỹ mới đây đã phát hiện cơ chế vô hiệu hóa một loại protein.
Dẫn đến hạn chế khả năng miễn dịch virus Ebola ở cơ thể người.
Bằng phương pháp đo phổ khối, một kỹ thuật xác định thuộc tính cụ thể của mẫu thử dựa trên khối lượng.
Các nhà nghiên cứu đã nhận thấy mối tương tác giữa protein VP30 của virus Ebola.
Với protein RBBP6.
Phân tích sâu hơn, các nhà nghiên cứu đã thu hẹp được mối tương tác này xuống thành một chuỗi peptide nhỏ dài 23 axit amin.
Chỉ riêng nhóm nhỏ acid amin này đã có thể làm gián đoạn chu kỳ sống của virus Ebola.
Theo nhóm nghiên cứu, nếu đưa chuỗi peptide trên vào các tế bào người.
Có thể ngăn chặn được tình trạng lây nhiễm virus Ebola.
Phát hiện quan trọng này mở ra hy vọng điều chế thuốc.
Giúp tăng khả năng điều trị và ứng phó với các đợt dịch Ebola từng cướp đi sinh mạng của hàng chục nghìn người.
Brazil mới đây đã phát triển một ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Giúp quá trình thu gom phế thải tái chế trở nên hiệu quả và hệ thống hơn.
Cũng như cải thiện đáng kể thu nhập cho những người hành nghề thu gom phế liệu.
Thông tin này cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay.
Ứng dụng mới có tên Kataki cho phép người thu gom phế liệu tham gia một hệ thống hoạt động trên cơ chế tương tự như Grab hay Uber.
Những người có nhu cầu có thể sử dụng ứng dụng này để yêu cầu người thu gom tới dọn phế liệu cũng như vật liệu có thể tái chế.
Người thu gom cũng nhận được một khoản phí thu dọn đối với những đồ vật lớn như nội thất hay gia dụng.
Phế liệu sau đó sẽ được bán lại cho các nhà máy tái chế.
Ứng dụng Kataki được áp dụng lần đầu tiên tại thành phố Sao Paulo và nay đã phổ biến tại nhiều khu vực và thành phố lớn ở Brazil.
Nhà phát triển ứng dụng hy vọng sẽ giúp những người thu gom phế liệu có thể cải thiện thu nhập.
Cũng như tăng tỷ lệ tái chế rác thải ở quốc gia lớn nhất Nam.